Thêm một nạn nhân nữa đã tử vong tại bệnh viện trong vụ tai nạn giao thông do xe khách lao vào cổng chợ trung tâm thị trấn Chư Sê, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai vào sáng ngày 3 tháng 8.
Như vậy, vụ tai nạn giao thông này đã khiến cho 4 người tử vong và một người bị thương.
Tuy nhiên, điều đáng nói là hậu quả của vụ tai nạn giao thông này một phần là do việc lấn chiếm lòng lề đường trái phép để họp chợ của người dân.
Đây là những hình ảnh mà camera ghi lại vụ tai nạn giao thông xảy ra vào sáng ngày 3 tháng 8.
Chiếc xe khách đã lao vào điểm đậu xe mà người dân lấn chiếm thành nơi buôn bán, ngay phía trước cổng chợ trung tâm huyện Chư Sê.
Điều đáng nói, đây là điểm có nguy cơ mất an toàn giao thông rất cao khi tình trạng người dân họp chợ cũng như điểm đậu đỗ xe ngay sát quốc lộ 14. Chiều lại hoặc là.

điều đáng nói đây là điểm có nguy cơ mất an toàn giao thông rất cao khi tình trạng người dân họp trợ cũng như điểm đậu xe ngay sát quốc lộ mười bốn
Người dân cần nâng cao ý thức khi tham gia mua bán tại những khu chợ dọc tuyến đường giao thông, đặc biệt là trên các tuyến quốc lộ luôn có mật độ phương tiện giao thông cao.